Nâng cao chất lượng đội ngũ, khắc phục tình trạng thừa thiếu giáo viên cục bộ, hướng nghiệp chưa hiệu quả.
Chuẩn ngoại ngữ chưa đạt, điều kiện dạy học còn thiếu thốn, đổi mới phổ thông chưa bảo đảm lộ trình.
Đây là những vấn đề nóng được quan tâm thảo luận tại hội nghị trực tuyến tổng kết năm học 2015.
Triển khai nhiệm vụ năm học 2017-2018 của ngành giáo dục diễn ra vào sáng nay.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Trình bày tại hội nghị tổng kết năm học 2016-2017 và triển khai nhiệm vụ năm học.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phạm Mạnh Hùng khẳng định, bên cạnh những đổi mới tích cực.
Giáo dục Việt Nam vẫn còn tồn tại một số điểm hạn chế yếu kém trong năm học cũ.
Đó là tình trạng thiếu trường lớp ở các khu đô thị, khu công nghiệp, khu chế xuất.
Tình trạng thừa thiếu giáo viên cục bộ vẫn chưa được giải quyết.
Năng lực nghề nghiệp của một bộ phận giáo viên còn yếu.
Phương pháp giảng dạy chậm đổi mới, năng lực quản trị của một bộ phận cán bộ quản lý trường học còn yếu kém.
Chưa đáp ứng được yêu cầu đổi mới.
Chương trình giáo dục phổ thông tổng thể hiện đã được thông qua.
Tuy nhiên, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng thừa nhận tiến độ thực hiện chưa đảm bảo theo lộ trình đề ra.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Nghị quyết 88 của Quốc hội đã ban hành, chúng ta phải thực hiện.
Tuy nhiên, trước mắt các địa phương cần rà soát cơ sở vật chất, đội ngũ để khẩn trương chuẩn bị triển khai chương trình sách giáo khoa mới.
Rõ ràng là cái tinh thần của chương trình mới là đã có rồi.
Thì các đồng chí phải qua các chương trình tập huấn, phải lan cái đấy xuống.
Và cái sự đổi mới này phải ngay bây giờ các giáo viên.
Là bây giờ mang cái tinh thần đổi mới vào ngay dạy theo chương trình cũ của mình cũng có tinh thần đổi mới được.
Không có nhất thiết dạy như cũ nữa.
Và đấy chính là sự.

chúng ta phải đối phương
Cô có cái thời gian tự xác định lại và mình cũng phải đổi mới. Ở tất cả các vùng, từ đô thị cho nơi xa nhất đều phải đổi mới. Chúng ta phải đổi mới thì cái giáo dục của mình mới đi lên được, bởi vì thầy là quan trọng nhất.
Trong năm học mới, ngoài việc hoàn thiện đề án ngoại ngữ sửa đổi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng chủ trương đa dạng hóa các chương trình.
Sách giáo khoa, học liệu và hình thức đào tạo.
Nhằm đáp ứng mục tiêu đào tạo và nhu cầu học ngoại ngữ của học sinh.
Tiếp tục đào tạo, bồi dưỡng, chuẩn hóa đội ngũ giáo viên.
Thực hiện công tác khảo thí ngoại ngữ minh bạch, khách quan và công bằng.